Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Phủ Thủ tướng Lào Phết Phôm Phi Phác đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao kết quả làm việc tốt đẹp giữa Bộ trưởng Phết Phông Phi Phắc và Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Đề nghị hai cơ quan tiếp tục phối hợp triển khai các nội dung hợp tác giữa hai cơ quan cũng như là các thỏa thuận hợp tác giữa hai nước.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Phết Phông Phi Phắc gửi lời chia buồn sâu sắc của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam về sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Bộ trưởng Phết Phông Phi Phắc đã thông tin tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về kết quả hợp tác giữa Văn phòng Phủ Thủ tướng Lào và Văn phòng Chính phủ Việt Nam thời gian qua.
Bộ trưởng Phết Phong Phi Phắc cho biết, chính phủ Lào mong muốn chính phủ Việt Nam tiếp tục hợp tác.
Chia sẻ kinh nghiệm trong điều hành quản lý kinh tế vĩ mô, trong đó có việc cử chuyên gia giỏi để hợp tác với các chuyên gia của Lào.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng cảm ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Gửi lời chia buồn về việc nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười từ trần.
Thủ tướng đánh giá cao những kết quả khả quan của kinh tế xã hội Lào thời gian qua.
Và tán thành với đề xuất của Bộ trưởng về việc chia sẻ các kinh nghiệm trong điều hành, phát triển kinh tế xã hội với Lào.
Thủ tướng giao lãnh đạo các bộ ngành tiếp tục đẩy mạnh hợp tác với các bộ ngành của Lào.
Và mong muốn hai bên thúc đẩy các chương trình, thỏa thuận và dự án hợp tác đang triển khai.